Sáng ngày 3 tháng 8, ông Trần Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cửa Cạn.
Thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm.
Bé trai 8 tuổi tử vong.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 2 tháng 8, bé trai sinh năm 2015, ngụ ấp Lê Bác, xã Cửa Cạn.
Cùng nhóm bạn đến khu vực thuộc dự án khu dân cư biên phòng để chơi.
Trong lúc tắm, bé trai bị sụp hố sâu và đuối nước.
Người dân đi tập thể dục phát hiện sự việc đã nhanh chóng đến vớt bé lên nhưng bé đã tử vong.
Được biết, dự án khu dân cư đã tạm ngưng thi công trong vài tháng qua.
Hằng ngày có nhiều trẻ em sinh sống lân cận vào đây chơi, thả diều.
Xung quanh khu vực này có nhiều hố ga không có nắp đậy, rất nguy hiểm.